Ngày 5 tháng 4 tại xã Húc Nghì, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, Công ty Cổ phần Đầu tư Điện lực 3 đã tổ chức khánh thành nhà máy thủy điện Đắk Rông 1.
Công trình nhà máy thủy điện Đắc Rông 1 được khởi công xây dựng vào tháng 1 năm 2010.
Công trình được xây dựng trên tổng diện tích 18,69 hectare với tổng mức đầu tư gần 378 tỷ đồng.
Có tổng công suất 12 MW, điện lực trung bình hàng năm 45,8 triệu kwh.
Nhà máy thủy điện Đắc Rông 1 đã được nghiệm thu hòa lưới điện quốc gia vào ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Tạo việc làm ổn định cho 26 lao động tại tỉnh Quảng Trị.
Dự kiến sẽ sản xuất lượng điện khoảng 45,8 triệu kWh một năm, nộp ngân sách nhà nước khoảng 8 tỷ đồng.